Trong đêm nay và ngày mai, ngoài tác động của giải hội tụ nhiệt đới và vùng hội tụ gió trên cao.
Các tỉnh Bắc Bộ còn chịu thêm tác động của rìa phía tây hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Vì thế ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ gia tăng mưa với nhiều điểm mưa vừa mưa to.
Thậm chí có nơi mưa rất to, với lượng mưa được dự báo là từ 50 đến 150 mm cả đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc và các huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ có mưa rất to từ 100 đến 250 mm cả đợt.
Do mưa đã kéo dài nhiều ngày, nay lại chuẩn bị đối mặt với đợt mưa lớn diện rộng mới.
Nên nguy cơ xảy ra ngập úng, lũ quét, sạt lở đất là rất cao, nhất là ở các khu vực vùng núi.
Cũng do có mưa nên nhiệt độ ở Bắc Bộ và Thanh Hóa đều không cao.
Trưa chiều mai hầu hết đều chỉ ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Phần còn lại của Trung Bộ, các tỉnh từ Nghệ An trở xuống đến Bình Thuận vẫn phổ biến có nắng vào ban ngày.
Tuy nhiên từ ngày mai nắng nóng sẽ có xu hướng dịu dần trên các khu vực.
Với mức nhiệt hầu hết đều chỉ ở ngưỡng 33 ba mươi sáu độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Lưu ý về chiều tối, Trung Bộ vẫn có mưa rào và rông cục bộ.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xét và gió giật nguy hiểm nên người dân cần hết sức lưu ý.
Ở phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên cả hai khu vực vẫn sẽ có mưa rào và rông.
Ở Tây Nguyên, mưa rông chủ yếu vào chiều tối, còn ở Nam Bộ mưa xuất hiện cả vào ban ngày.
Riêng tối và đêm có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại hai khu vực không cao.
Tại Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ.
Trong mưa rông, người dân tiếp tục đề phòng với khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Đến với tin tức về áp thấp nhiệt đới, vào hồi 13 h ngày 21 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới đã ở trên đất liền phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc.
Sau đổi hướng Nam Tây Nam.
Đến 13 h ngày 23 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái Việt Nam khoảng 100 km về phía nam đông nam.
Vì vậy, dù không trực tiếp đi vào đất liền nước ta.
Thế nhưng, quý vị và các bạn vẫn nên cần liên tục cập nhật tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Trong những bản tin tiếp theo.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vào ngày mai 22 tháng 7.
Ở vùng biển của Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận sẽ có gió Tây Nam cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 m.
Khu vực Hà Nội đêm có mưa rào và rông rải rác, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối đêm có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Quý vị cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ từ.